Tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản 3 tháng đầu năm 2024 ước đạt 13,53 tỷ đô la Mỹ, tăng 21,8% so với cùng kỳ.
Dù kim ngạch xuất khẩu cao nhưng có đến hơn 76% sản phẩm nông nghiệp xuất khẩu chưa qua chế biến.
Đa phần nông sản Việt Nam vẫn xuất khẩu ở dạng tươi hoặc chỉ sơ chế bảo quản.
Nhiều mặt hàng như rau quả, tỷ lệ chế biến chỉ đạt khoảng 12% đến 17%.
Dự báo năm 2024, ngành nông nghiệp Việt Nam đặt mục tiêu kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt 54 năm mươi 55 tỷ đô la Mỹ.
Để cán đích thành công con số này, đồng thời thiết lập kỷ lục kim ngạch mới ở nhiều mặt hàng chủ lực.
Thì việc đầu tư cho chế biến nông sản xuất khẩu là giải pháp hiệu quả và quan trọng hàng đầu.
Trong bối cảnh thị trường lương thực thực phẩm thế giới liên tục tăng trưởng, nắm bắt được xu thế.
Nhiều doanh nghiệp ngành hàng đã chủ động tham gia xây dựng chuỗi giá trị nông sản xuất khẩu.
Và có những thành.

Mặt hàng xuất khẩu chủ lực của doanh nghiệp này là quế hồi, tiêu điều, cơm dừa và cà phê.
Trong bối cảnh thị trường có nhiều biến động, đơn vị đã chủ động đầu tư công nghệ.
Đẩy mạnh chế biến sâu, cải thiện chất lượng các sản phẩm xuất khẩu thế mạnh.
Hiện các đơn hàng gia vị của doanh nghiệp đã kín đến hết năm.
5 năm gần đây, Tuấn Minh đã đầu tư nhà máy BRC, trang bị máy móc thiết bị hiện đại.
Để chúng tôi cải thiện chất lượng và đặt mục tiêu là đánh mạnh.
Cái hàng xuất khẩu vào thị trường chất lượng cao như là châu Âu và Mỹ.
Năm 2023 chúng tôi đạt doanh thu là 28 triệu đô la Mỹ.
Và mục tiêu chúng tôi đạt doanh thu trong năm 2024 là 40 triệu đô la Mỹ.
Đẩy mạnh phát triển vùng nguyên liệu quế, hồi, hồ tiêu và các loại nông sản chất lượng cao.
Trong nhiều năm, doanh nghiệp này đã chuyển dần từ xuất khẩu thô.
Sang chế biến sâu các sản phẩm nông sản, hoàn thiện chuỗi giá trị cho ngành gia vị.
Chúng tôi luôn theo đuổi một cái.
Chiến lược là phát triển bền vững.
Và chúng tôi liên kết hợp tác với lại một số các cái bà con.
Các cái vùng, các cái địa phương có cái thổ nhưỡng phù hợp với những cái nguyên liệu.
Mà chúng tôi đang sử dụng.
Thì chúng tôi hợp tác với bà con để phát triển cái vùng nguyên liệu từ.
Từ cái vùng trồng và chúng tôi đưa ra một cái quy trình.
Để thu hoạch và chế biến và sản xuất ra.
Để tạo ra những cái sản phẩm mà.
Có cái chất lượng tối ưu.
Từ hai câu chuyện trên có thể thấy rằng.
Nếu muốn tiến xa hơn, nâng kim ngạch xuất khẩu đạt giá trị cao hơn.
Việc tập trung đầu tư và có cơ chế ưu tiên, khích lệ lĩnh vực chế biến sâu.
sẽ đóng vai trò rất quan trọng.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xuất khẩu nông lâm thủy sản của Việt Nam.
liên tục tăng trưởng hơn 10 năm qua.
Nhiều mặt hàng như cà phê, cao su, gạo, rau quả, hạt điều, tôm, đồ gỗ.
Vào nhóm xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
nhưng tăng trưởng lại chủ yếu nhờ tăng quy mô, sản lượng.
Nhiều sản phẩm vẫn xuất thô.
Thưa quý vị, việc thúc đẩy phát triển ngành chế biến nông sản theo chiều sâu.
Đã được chỉ ra không phải mới đây.
Việc này được xác định đóng một vai trò then chốt.
Giúp tạo ra các sản phẩm nổi trội.
Làm tăng thêm giá trị cho nông sản của Việt Nam.
Đồng thời cũng tạo ra nhiều lợi ích cho nền kinh tế.
Nhằm nâng cao sức cạnh tranh, xây dựng được chuỗi ngành hàng chuyên nghiệp.
Chúng ta hãy cùng tiếp tục lắng nghe ý kiến.
Của các chuyên gia.
Hiện nay doanh nghiệp chúng ta cũng đã xuất khẩu được hơn 120 nước trên thế giới rồi.
Thì cái việc mở rộng thị trường thì song song.
Chúng ta vẫn mở rộng được thêm những cái thị trường mới.
Để thêm cái năng lực xuất khẩu chúng ta vào thị trường đó.
Nhưng bên cạnh thì chúng ta cũng sẽ phải tập trung cải thiện cái chất lượng.
Và đồng thời đẩy mạnh cái khâu mà sản phẩm giá trị gia tăng.
Để làm sao mà chúng ta vừa tăng được về lượng.
Nhưng mà cái lượng đó nó bền vững thì chúng ta có thêm một giá trị như vậy.
Thì chúng ta sẽ đi song song bằng cả yếu tố chất và yếu tố lượng.
Phải có những cái rất là nỗ lực rất là lớn.
Trong cái việc mà hoàn thiện những cái khâu mà sản xuất chế biến.
Ứng dụng các cái công nghệ cao vào trong cái hoạt động sản xuất chế biến.
Cần phải có cái sự đồng hành giữa doanh nghiệp cũng như là chính phủ.
Thì chính phủ cũng có thể là sắp tới.
Sẽ có thể là đưa ra nhiều hơn cái chính sách.
Để mà đáp ứng được cái phát triển cái về công nghệ.
Cũng như là cái nguồn nhân lực.
Cũng như là bên cạnh đấy thì doanh nghiệp có những cái sự đào tạo.
Cái nguồn nhân lực để có thể ứng dụng được những cái công nghệ cao.
Vào trong cái quy trình sản xuất, chế biến cũng như là xuất khẩu.
Chúng tôi có thể tận tay thu lượm được cái nguồn nguyên liệu sạch.
Và nguồn nguyên liệu tươi từ các hộ nông dân.
Sau đó chúng tôi sẽ tự tay chế biến ở các nhà máy của chúng tôi.
Đạt tiêu chuẩn chất lượng cao của châu Âu.
Sau đó xuất đi nước ngoài để đảm bảo là cái hàng hóa của chúng tôi.
Có thể mang đến được cái chất lượng cao từ Việt Nam sang các nước.
Thưa quý vị, thời gian qua, Việt Nam đã tham gia ký kết.
Nhiều hiệp định thương mại tự do song phương và đa phương.
Với các quốc gia và khu vực, mang lại nhiều lợi thế về thị trường.
Và thuế quan cho doanh nghiệp sản xuất, chế biến nông sản.
Để nắm bắt cơ hội và tăng khả năng cạnh tranh.
Doanh nghiệp cần đầu tư thiết bị, công nghệ hiện đại, nâng cao năng lực chế biến.
Các đơn vị liên quan cần xây dựng kế hoạch, quy hoạch vùng nguyên liệu.
Tập trung theo hướng tăng hiệu quả liên kết giữa các địa phương.
Các vùng, giữa nông dân với doanh nghiệp.
Để tạo ra vùng nguyên liệu ổn định phục vụ chế biến xuất khẩu.